Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, vào hồi 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Có trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Theo đó, trong quá trình bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ, máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái.
Đơn vị trực thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Đã xảy ra sự cố tai nạn lao động khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.
Ba nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đang điều trị tại bệnh viện.
Gồm Phan Ngọc Long, 43 tuổi, trú tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên.
Nông Văn Tuân, 29 tuổi, trú tại xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình.
Phạm Minh Dương, 26 tuổi, trú tại xã Đại Đồng, huyện Yên Bình.
Các bệnh nhân khi nhập viện đều trong tình trạng chấn thương nhẹ, không nguy hiểm đến tính mạng.
Các nạn nhân tử vong gồm Nông Văn Toàn, 33 tuổi, Nông Văn Thuật, 39 tuổi.
Mai Thiên Hoàng, 37 tuổi, đều trú xã Xuân Lai, huyện Yên Bình.
Lê Mạnh Cường, 45 tuổi, chú thị trấn Thác Bà.
Phạm Xuân Trường, 47 tuổi, chú xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình.
Phạm Ngọc Linh, 33 tuổi, Nguyễn Doanh Mạnh, 42 tuổi, đều trú thành phố Yên Bái.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và công an tỉnh Yên Bái đã tới hiện trường, trực tiếp chỉ đạo công tác cứu nạn.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng này.
Đồng thời lãnh đạo Liên đoàn Lao động, Ban Chính sách Pháp luật và Quan hệ Lao động tỉnh Yên Bái.
Công đoàn các khu công nghiệp đã trực tiếp đến hiện trường để nắm bắt tình hình cụ thể về vụ việc.
Lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã tham gia cuộc họp của tỉnh.
và các cơ quan ban ngành có liên quan để nắm bắt tình hình.
Kịp thời hỗ trợ giải quyết những vấn đề liên quan đến vụ tai nạn.
Đồng thời, thăm hỏi hỗ trợ các thân nhân nạn nhân, hỗ trợ hoàn thành các công tác khám nghiệm.
Để đưa nạn nhân bị tử vong về với gia đình.
Sáng ngày 23 tháng 4, đồng chí Trần Huy Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Yên Bái đã đến thăm viếng chia buồn với các gia đình nạn nhân.
Tại xã Huy Lộc, thành phố Yên Bái và xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình.
Bị tử vong trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào chiều ngày 22 tháng.
Bốn tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Cùng đi có đại diện lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh.
Sở Công Thương, Liên đoàn Lao động tỉnh, thành phố Yên Bái, huyện Yên Bình.
Tại hai gia đình nạn nhân ở xã Tùy Lộc, thành phố Yên Bái và xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Huy Tuấn và đoàn đã thắp hương viếng người đã mất.
Hỏi thăm và bày tỏ sự sẻ chia sâu sắc trước nỗi đau mất mát không có gì bù đắp được với người thân của các nạn nhân.
Đồng thời động viên các gia đình sớm vượt qua nỗi đau để ổn định cuộc sống.
Đồng chí cũng đề nghị chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm hỗ trợ về đời sống vật chất, tinh thần đối với các gia đình nạn nhân.
Đoàn cũng đã trao tiền hỗ trợ của tỉnh cho gia đình các nạn nhân với mỗi trường hợp 18 triệu đồng.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố động cơ điện của máy nghiền.
Đã dẫn đến tai nạn cho các công nhân đang trực tiếp thực hiện việc bảo dưỡng, sửa chữa.
Liên quan đến vụ việc này, đại diện công ty cho biết, sau khi xảy ra tai nạn.
Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo đơn vị hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong số tiền 200 triệu đồng.
Người bị thương được hỗ trợ 50 triệu đồng một người.
Riêng các gia đình nạn nhân tử vong, công ty hỗ trợ cho con của các nạn nhân.
Mỗi cháu 5 triệu đồng một người một tháng cho đến khi đủ 18 tuổi.
Vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Anh Nông Văn Tuân.
Người may mắn thoát chết sau tai nạn lao động xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái cho biết.
Lúc nhóm công nhân đang bảo trì thì máy nghiền đột nhiên hoạt động.
Sáng ngày 23 tháng 4, gần một ngày sau khi sự cố tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái.
Nét bàng hoàng vẫn còn hiện rõ trên khuôn mặt của anh Tuân, 29 tuổi, trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Anh Tuân kể lại thời khắc kinh hoàng lúc xảy ra sự việc.
Tôi đứng ở bên ngoài thực hiện công việc bảo trì, làm việc bên ngoài cùng tôi có hai người khác, còn bên trong máy có 7 công nhân.
Quá trình bảo trì diễn ra bình thường cho đến khi đột nhiên quay mạnh, hất văng những người bên ngoài xuống đất.
Khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh, khi nằm xuống đất tôi choáng váng và chỉ nhìn thấy xung quanh bụi mù mịt cùng tiếng hô kêu cứu.
Anh Tuân chia sẻ, nhìn cảnh tượng bên trên, bất cứ ai trải qua cũng đều sợ hãi và ám ảnh.
Còn anh Phạm Minh Dương, 26 tuổi, chú huyện Yên Bình.
Là công nhân bảo trì, sau khi thoát chết trong gang tấc cũng cho biết.
Hiện nay anh vẫn đang rất mệt do bị gãy đốt sống và đa chấn thương.
Anh Dương kể lại, anh em chúng tôi đang bảo trì thì máy nghiền xoay hất văng những người ở bên ngoài xuống đất.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến không ai kịp trở tay.
Nhắc đến những người xấu số, anh Dương ngậm ngùi.
Ở bên ngoài máy nghiền còn có cơ hội sống, còn ở bên trong thì không có phép màu nào xảy ra cả.
Công ty xi măng và khoáng sản Yên Bái tiền thân là doanh nghiệp nhà nước.
Được thành lập và đi vào hoạt động từ ngày 2 tháng 9 năm 1989.
Tên gọi ban đầu là nhà máy xi măng Yên Bái, có trụ sở chính đặt tại số 274, đường Hương Lý, tổ 12, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình. Ngày 17.
Tháng 12 năm 2003, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái có quyết định về việc phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Và chuyển nhà máy xi măng Yên Bái thành công ty cổ phần xi măng Yên Bái.
Ngày 1 tháng 1 năm 2004, doanh nghiệp này chính thức đi vào hoạt động theo mô hình cổ phần.
đến tháng mười hai năm hai nghìn bảy
Năm 2007, công ty được đổi tên như hiện tại là Công ty xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Ngành nghề sản xuất kinh doanh chính là sản xuất và kinh doanh xi măng.
Khai thác chế biến kinh doanh xuất khẩu khoáng sản carbonate canxi.
Ngay trong tối ngày vụ việc xảy ra, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện.
Về vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Làm 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố động cơ điện của máy nghiền.
đã dẫn đến tai nạn cho các công nhân đang trực tiếp thực hiện việc bảo dưỡng, sửa chữa.
Ngay khi nhận được thông tin của vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc đến gia đình, thân nhân của người bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Yên Bái trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo.
Kịp thời, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ đến các nạn nhân bị thương, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ubnd tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo doanh nghiệp giả soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng.
Kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Thông tin vụ việc sẽ tiếp tục được cập nhật trên kênh của báo Sức Khỏe và Đời Sống. Mời quý vị cùng theo dõi.